Nhân kỷ niệm 50 năm ngày hy sinh của 10 cô gái Lam Hạ vào tối ngày 2 tháng 10 tại thành phố Phủ Lý.
Báo Nhân dân, Đài Truyền hình Việt Nam phối hợp với tỉnh Hà Nam tổ chức chương trình nghệ thuật.
Bông hoa thép trên vùng đất Lam Hạ anh hùng.
Tới dự lễ kỷ niệm có các ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Đinh Thế Huynh, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Trương Thị Mai, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Phó Thủ tướng Chính phủ và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh. Chương trình nghệ thuật đặc biệt gồm 3 phần: Yên bình một vùng quê, Ngoan cường dũng cảm trong chiến đấu, Hy sinh anh dũng cho quê hương và trên quê hương Lam Hạ hôm nay. Với sự tham gia biểu diễn của các nghệ sĩ Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam, Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam, Nhà hát Chèo Hà Nam, chương trình nghệ thuật đặc biệt được dàn dựng công phu hoành tráng. Cũng tại chương trình, đồng chí
Thế Huynh, Thường trực Ban Bí thư đã trao sổ tiết kiệm cho thân nhân 10 nữ liệt sĩ dân quân phòng không xã Lam Hạ.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã trao tiền ủng hộ xây dựng tượng đài vinh danh.
Nữ dân quân Lam Hạ thuộc quần thể khu đền thờ liệt sĩ và di tích lịch sử văn hóa tỉnh Hà Nam.
Cũng nhân dịp này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã trao bằng công nhận di tích lịch sử cấp quốc gia.
trận địa pháo phòng không lam hạ một nghìn chín trăm sáu mươi năm một nghìn chín trăm bảy mươi hai